Tỉnh ủy Phú Thọ đã tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết 37 của Bộ Chính trị khóa 9.
Về phương hướng phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ đến năm hai nghìn ba mươi.
Tham dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình cho rằng Phú Thọ là địa phương có nhiều lợi thế để trở thành trung tâm của khu vực Trung du miền núi Bắc Bộ.
Do đó, tỉnh Phú Thọ cần tập trung xây dựng tỉnh thành trung tâm logistics với các cơ sở đào tạo có chất lượng.
Các cơ sở khám chữa bệnh chuyên sâu, trung tâm hành chính công hiện đại, đồng bộ.
Cùng với đó, tỉnh ưu tiên nguồn vốn từ ngân sách và có cơ chế đặc thù cho miền núi, vùng sâu, vùng xa phát triển.
Có hướng đi phù hợp trong phát triển công nghiệp, đồng thời chú trọng thu hút đầu tư, nhất là thu hút công nghiệp công nghệ cao.
Không bỏ lỡ tiềm năng, thế mạnh của tỉnh để phát triển du lịch, cần có sự liên kết giữa các vùng miền.
Để du lịch trở thành nền kinh tế mũi nhọn trong thời gian tới.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết 37 của Bộ Chính trị, tốc độ tăng trưởng kinh tế của tỉnh Phú Thọ đạt 8,7.
Quy mô tổng sản phẩm quốc nội theo khu vực bình quân đầu người tăng 6,5 lần, đứng thứ hai trên 14 tỉnh vùng Trung du miền núi Bắc Bộ.